Theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia, sáng nay ngày 2 tháng 10 thì cả nước không có thêm ca mắc COVID-19 mới.
Như vậy là đã 30 ngày Việt Nam không ghi nhận ca mắc mới trong cộng đồng.
Trong 1.095 ca mắc đã có số ca điều trị khỏi là 1.018 ca, số ca còn đang điều trị là 42 ca và số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 15.013 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 271 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 9.967 người, cách ly tại nhà và nơi lưu trú 4.775 người.